Thưa quý vị, sau phiên khai mạc Hội nghị Trung ương 6, Trung ương đã thảo luận và quyết định một số nội dung về công tác cán bộ cụ thể như sau.
Một căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả của hành vi vi phạm, căn cứ quy định của Đảng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã biểu quyết.
Quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Phạm Xuân Thăng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Hai, căn cứ quyết định hiện hành, ý kiến của các cơ quan liên quan và chủ trương của Bộ Chính trị về bố trí công tác đối với cán bộ sau khi bị kỷ luật.
Trên cơ sở đề nghị của cấp ủy, tổ chức đảng, ý kiến của các cơ quan chức năng và xem xét nguyện vọng của cán bộ.
Ban chấp hành Trung ương Đảng biểu quyết thống nhất để ba đồng chí Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Bùi Nhật Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam, Huỳnh Tấn Việt, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan trung ương thôi tham gia Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Tại thành phố Đà Nẵng, thông tin trẻ tại nhóm lớp mầm non độc lập tư thục Cây Du còn được biết đến với tên gọi là Em School bị giáo viên bạo hành bỏ đói.
Đang khiến dư luận hết sức phẫn nộ. Và ngay trong chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đã có mặt tại đây để điều tra xác minh sự việc.
Trưa ngày 3 tháng 10, biên bản cuộc họp với phụ huynh học sinh và bức thư xin lỗi của giáo viên được đăng tải trên fanpage của nhóm lớp mầm non độc lập tư thục M School.
Lan truyền trên mạng xã hội, mặc dù được gỡ sau khoảng 2 tiếng đăng tải.
Theo đó, bà Phan Thùy Giang, giáo viên đứng lớp, đồng thời là người sáng lập nhóm trẻ này thừa nhận các hành vi như đẩy ngã, đánh.
Xô tát, xách và ném, kéo lê, đút cơm thô bạo, bỏ đói với một số trẻ tại lớp.
Nhóm lớp mầm non độc lập tư thục M School nằm trên địa bàn phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, được cấp phép hoạt động từ tháng 4 năm 2000.
Với quy mô 52 trẻ, cơ sở mới chỉ tuyển được hơn 30 cháu.
Chiều ngày 3 tháng 10, ngay sau khi tiếp nhận thông tin.

Hòa Xuân và chính quyền địa phương cùng lãnh đạo phòng giáo dục đào tạo quận Cẩm Lệ đã có mặt tại cơ sở mầm non này để xác minh.
Việc thu thập thông tin phục vụ cho công tác điều tra vẫn đang được triển khai.
Tuy nhiên, trước mắt, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận đã đề nghị Ủy ban nhân dân phường Hòa Xuân ra quyết định dừng hoạt động gấp nhóm trẻ này để đảm bảo an toàn sức khỏe cho các trẻ còn lại.
Thông tin mà này mà là sự thật thì thật sự là một cái đau lòng.
Chúng tôi cũng phối hợp và đề nghị Ủy ban nhân dân phường Hòa Xuân ra quyết định đình chỉ gấp cái nhóm này bắt đầu từ ngày mai, ngày 4 tháng 10.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ cho biết.
Đang khẩn trương yêu cầu các đơn vị điều tra, thẩm định thông tin từ các bên.
Từ đó sẽ có biện pháp xử lý nhóm trẻ mầm non này.
Sự việc cũng là hồi chuông cảnh báo.
Về việc quản lý hoạt động của các nhóm trẻ tư thục hiện nay.
Công an huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Văn Hữu Tín.
Trú tại huyện Thạnh Phú về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tín đang làm nhân viên của một ngân hàng trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Lợi dụng sự tin tưởng của nạn nhân, Tín đã gọi điện nói dối có khách hàng cần vay số tiền là 300 triệu đồng để đáo hạn ngân hàng và được nạn nhân cho vay.
Đến hạn trả tiền nhưng không liên hệ được, nạn nhân đã đến ngân hàng của Tín làm việc để tìm hiểu.
Thì phát hiện mình bị lừa nên đã làm đơn tố giác đến cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn tiền.
Trước đó vào đêm ngày 30 tháng 9, lực lượng công an bắt quả tang tụ điểm đánh bạc tại khóm An Lộc, phường An Bình A, thành phố Hồng Ngự.
Tại hiện trường bắt giữ 21 đối tượng.
Thu giữ tại chiếu bạc số tiền hơn 65 triệu đồng, 29 xe mô tô các loại cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Khám xét trên người các đối tượng tạm giữ số tiền hơn 267 triệu đồng và 20 điện thoại di động.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết trong đêm mùng 2 rạng sáng ngày mùng 3 tháng 10.
Nhiều tổ công tác 141 công khai kết hợp với hóa trang tuần tra trên địa bàn nhiều quận nội thành.
Đã phát hiện bắt giữ nhóm đối tượng cùng phương tiện lạng lách đánh võng.
Gây mất trật tự công cộng.
Các tổ công tác 141 công khai kết hợp hóa trang tuần tra trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, Tây Hồ, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Đã phát hiện bắt giữ 13 đối tượng cùng phương tiện có hành vi nẹt bô rú ga gây mất trật tự công cộng.
Ngoài ra, cảnh sát còn phát hiện hai đối tượng vận chuyển bình khí cười và một gói nghi ma túy.
Các đối tượng vi phạm đã được bàn giao cho công an các địa phương để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Nghệ An cho biết Phòng Cảnh sát Hình sự vừa khởi tố một đối tượng cưỡng đoạt tài sản của người nổi tiếng.
Đó là Vũ Văn Đức chú tại tỉnh Phú Thọ.
Từ tháng 2 năm 2022, do cần tiền tiêu xài, Đức đã lập nhiều tài khoản Facebook ảo.
Rồi xin làm quản trị viên cho các nhóm anti fan trong fanpage có số lượng người theo dõi lớn.
Sau đó Đức đăng các bài viết có thông tin bịa đặt nhằm bôi nhọ uy tín các diễn viên, ca sĩ, người nổi tiếng.
Từ đó Đức liên hệ với các cá nhân để thỏa thuận gỡ bài xóa ảnh nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Với thủ đoạn như trên thì Đức đã ba lần cưỡng đoạt tài sản của một ca sĩ với số tiền là 128 triệu đồng.
Sau 2 ngày bị ảnh hưởng bởi lũ quét, hiện nay lũ trên sông Huổi Giàng và sông Nậm Bộ.
Chảy qua xã Tà Cạ và thị trấn Mường Xén của huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã rút.
Đến thời điểm hiện nay, mưa lũ đã làm cô lập hai xã Tây Sơn và Tà Cạ.
Trong đó bản Hòa Sơn có 236 hộ với 966 nhân khẩu và bản Sơn Hà bị chia cắt.
Hiện nay nước đang rút, chính quyền địa phương huy động tối đa lực lượng khẩn trương thực hiện công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Lực lượng vũ trang trên địa bàn đã xung kích kịp thời có mặt tại Kỳ Sơn.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Nghệ An đã điều động 50 cán bộ chiến sĩ tăng cường để giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Hiện nay khu vực Kỳ Sơn trời đã tạnh mưa, tuy nhiên khu vực thượng nguồn vẫn mưa.
nên nước đổ về suối Huổi Giàng vẫn khá lớn, gây khó khăn trong việc tiếp cận cứu trợ tại bản Hòa Sơn, Sơn Hà, xã Tà Cạ. Khó khăn nhất hiện nay của chúng tôi thì thứ nhất là về cái mặt bằng mà đổ các cái đất đá này là không có, cho nên phải chở đi xa. Đó là vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai thì hiện nay là cái lượng cái nguồn nước sạch của huyện là cái nguồn mà bị trôi về này thì hiện nay là đang khó khăn về nước uống cho đồng bào cái toàn bộ địa bàn của thị trấn cũng như là các bản liên quan.
Và khó khăn thứ ba là từ 2 giờ sáng cái hôm mà bị xảy ra trận lũ.
Cho đến bây giờ là hiện nay một nửa của khối 1 thị trấn này cho đến hai cái bản, hai cái xã bị cô lập là chưa có điện.
Ở đây cũng là một cái khó khăn cho công tác liên lạc và xử lý các cái nắm các cái thông tin báo cáo.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Sơn đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tập trung huy động các lực lượng tham gia ứng cứu, khắc phục hậu quả mưa lũ.
Đồng thời, tiếp tục trực tiếp chỉ đạo địa phương sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Ngày hôm nay, Bộ Y tế thông tin đã nhận được báo cáo của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh về kết quả xét nghiệm giải trình tự gen.
Khẳng định một bệnh nhân mắc bệnh đậu mùa khỉ chủng monkeypox virus.
Đây là bệnh nhân mắc bệnh đậu mùa khỉ được ghi nhận đầu tiên tại Việt Nam.
Bệnh nhân là nữ, 35 tuổi, thường trú tại tp hcm.
Khởi phát bệnh vào ngày 18 tháng 9 khi đang du lịch tại Dubai.
Từ tháng 7 năm 2022 đến ngày 22 tháng 9 năm 2022 về Việt Nam.
Với triệu chứng sốt kèm mệt mỏi, ớn lạnh, đau cơ, đau đầu và ho.
Xuất hiện các nốt đỏ ngứa trên cánh tay, thân mình và mặt.
Tin an ninh trả tự, Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công chuyên án trộm cắp ở tiệm vàng.
Bắt giữ đối tượng Trần Bình, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Ngày 25 tháng 9, Bình đột nhập vào tiệm vàng, lấy trộm 7 chiếc điện thoại cùng nhiều trang sức bằng vàng và bạc.
Số tài sản này Bình mang ra Hà Nội bán được hơn 108 triệu đồng.
Sau đó đối tượng quay lại Đà Nẵng để lẩn trốn rồi bị lực lượng chức năng vây bắt.
Tại cơ quan công an, Bình đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoàng Mai đã thu giữ 6 điện thoại di động.
Và một số trang sức vàng bạc liên quan đến vụ án, đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng.
Mua bán số lượng lớn ma túy, một đối tượng vừa bị lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với công an huyện Mộc Châu, công an thị trấn Nông Trường Mộc Châu.
Và đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Điện Biên bắt giữ.
Đó là Tráng Thị Khúa chú tại tỉnh Hòa Bình.
Khúa bị lực lượng chức năng bắt giữ vào sáng ngày 2 tháng 10.
Tại một nhà nghỉ tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La với tăng vật là 6 bánh heroin và khoảng 12 viên ma túy tổng hợp.
Cùng một số vật chứng khác.
Số ma túy trên Cúa mua của một người đàn ông không rõ danh tính và đang trong quá trình mang đi tiêu thụ.